Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Đan Mạch là Lokke Rasmussen.
Tại cuộc điện đàm, hai thủ tướng đã trao đổi các biện pháp nhằm tăng cường quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Đan Mạch.
Trong đó có quan hệ đối tác chiến lược trong lĩnh vực biến đổi khí hậu, năng lượng, môi trường và tăng trưởng xanh.
Hai thủ tướng nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ tổ chức các hoạt động kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Cho biết Đan Mạch sẽ tổ chức diễn đàn hợp tác cấp cao vì mục tiêu xanh toàn cầu 2030 lần thứ nhất vào tháng 10 tới.
Thủ tướng Lars Løkke Rasmussen đã trân trọng mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham dự diễn đàn, ủng hộ sáng kiến của Đan Mạch về tổ chức sự kiện này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc kỳ vọng diễn đàn sẽ đề ra định hướng lớn, các hành động cụ thể nhằm thúc đẩy tăng trưởng xanh và bền vững trong thời gian tới.